Các đại biểu đã khẳng định doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam có một vai trò và vị trí vô cùng quan trọng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Trong thời gian qua, các doanh nhân, doanh nghiệp của Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc, góp phần mang lại sức sống cho nền kinh tế Việt Nam, tạo công ăn việc làm, phát triển cộng đồng và xây dựng nền kinh tế đất nước.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã trao đổi thẳng thắn và thảo luận về các vấn đề như làm thế nào để khởi nghiệp sáng tạo và khởi nghiệp trong doanh nghiệp.
Các cách khai thác và tiếp cận dữ liệu khách hàng trong thời đại công nghệ số, các phương pháp tăng cường khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam thông qua các hoạt động M&A.
Diễn đàn Doanh nhân Việt Nam 2016 được tổ chức nhằm tạo cơ hội trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm về phát triển doanh nghiệp, khuyến khích và cổ vũ doanh nhân Việt Nam vươn tới những chuẩn mực quốc tế.
Sáng nay, Ngân hàng Phát triển châu Á đã phê duyệt chiến lược đối tác mới để hỗ trợ Việt Nam thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn 2016-2020 thông qua việc thúc đẩy tăng trưởng đồng đều và bền vững với môi trường hơn. Trong giai đoạn 2011-2015, Ngân hàng Phát triển châu Á đã cho Việt Nam vay 5 tỷ 300 triệu đô la Mỹ, viện trợ không hoàn lại và hỗ trợ kỹ thuật 240 triệu đô la Mỹ. Nguồn

Lược hỗ trợ Việt Nam giai đoạn 2017-2020, Ngân hàng Phát triển châu Á cho rằng để đạt được những thành tựu như hiện nay, đòi hỏi Việt Nam phải có những cải thiện về hiệu quả chi tiêu công và đầu tư nhiều hơn ở khu vực kinh tế tư nhân.
Theo ông Eric, Giám đốc quốc gia ADB tại Việt Nam, để giúp chính phủ giải quyết những thách thức này, Ngân hàng Phát triển châu Á sẽ hỗ trợ những khoản đầu tư nhằm đạt được ba kết quả chủ chốt, đó là thúc đẩy tạo việc làm và khả năng cạnh tranh, tăng cường cơ sở hạ tầng và cung cấp dịch vụ đồng đều hơn, cải thiện tính bền vững của môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Dự kiến nguồn lực giai đoạn 2016-2020 dành cho Việt Nam sẽ duy trì vốn vay khoảng 1 tỷ đô la Mỹ, hỗ trợ kỹ thuật và viện trợ không hoàn lại từ 5 đến 7 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Đồng tài trợ từ các đối tác phát triển và các quỹ khí hậu 1 tỷ 400 triệu đô la Mỹ.
Hàng hóa nhập khẩu gửi qua chuyển phát nhanh được miễn thuế. Đó là một trong những nội dung được hướng dẫn tại Nghị định 134 ngày 1 tháng 9 năm 2016 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu.
Hàng hóa nhập khẩu gửi qua dịch vụ chuyển phát nhanh có trị giá hải quan từ 1 triệu đồng Việt Nam trở xuống hoặc có số tiền thuế phải nộp dưới 100.000 đồng Việt Nam.
Được miễn thuế, nếu vượt quá các mốc trên sẽ phải nộp thuế đối với toàn bộ lô hàng.
Bên cạnh đó, nghị định cũng hướng dẫn miễn thuế đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu theo điều ước quốc tế, hàng hóa có trị giá tối thiểu.
Theo đó, hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu được miễn thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu theo điều ước quốc tế mà Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Cơ sở để xác định hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu được miễn thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu là số lượng, chủng loại, trị giá hàng hóa được quy định cụ thể tại điều ước quốc tế.
Theo nghị định, trường hợp điều ước quốc tế không quy định cụ thể chủng loại, định lượng miễn thuế, thì Bộ Tài chính thống nhất với Bộ Ngoại giao báo cáo Thủ tướng Chính phủ quyết định chủng loại và định lượng hàng hóa miễn thuế.
Theo thống kê của Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 9 tháng đầu năm 2016, cả nước đã xảy ra 13 ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện tại 9 xã, phường của 11 huyện, thị xã thuộc 6 tỉnh, thành phố.
Là 18.
Ba mươi hai con da cầm mắc bệnh và tiêu hủy. Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện tại 55 xã thuộc 26 huyện, thị xã của 12 tỉnh, làm 2.094 con gia súc mắc bệnh.
Bệnh tai xanh ở lợn cũng xuất hiện từ cuối tháng 4 năm 2016 với tổng số 9 ổ dịch tại 6 huyện, thị xã của 3 tỉnh, làm 724 con lợn mắc bệnh, số lợn buộc phải tiêu hủy là 200.
Hiện nay nguy cơ dịch bệnh tiếp tục xuất hiện và lây lan là rất cao. Tính đến ngày 9 tháng 10, cả nước còn một ổ dịch cúm gia cầm H5.
N1 tại tỉnh Cà Mau và một ổ dịch tai xanh tại Hà Tĩnh chưa qua 21 ngày.
Để chủ động ngăn chặn dịch bệnh gia súc, gia cầm phát sinh và lây lan, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động tháng vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường đợt 2 năm 2016 trên toàn quốc nhằm chủ động tiêu diệt mầm bệnh.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương chỉ đạo bố trí hố sát trùng tại khu vực đường mòn, lối mở biên giới trên địa bàn quản lý, tổ chức các đội phun thuốc sát trùng cho khu vực chăn nuôi, chợ buôn bán động vật.
Thời gian thực hiện trong vòng một tháng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 11 năm 2016 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2016.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đề nghị các địa phương chỉ đạo bố trí hố sát trùng tại khu vực đường mòn lối mở biên giới trên địa bàn quản lý tổ chức các đội phun thuốc sát trùng cho khu vực chăn nuôi chợ buôn bán động vật
Tuyến đường do Sở Giao thông Vận tải Bắc Kạn làm chủ đầu tư, Công ty Cổ phần Bắc Hà có trụ sở tại thành phố Bắc Kạn là đơn vị thi công công trình, gồm các hạng mục xây dựng 3 cầu vượt dòng, nâng cấp một số đoạn đường thường xuyên bị ngập úng để tạo điều kiện cho nhân dân đi lại thuận lợi.
Chủ đầu tư đã nhiều lần đôn đốc đơn vị thi công điều chỉnh tổng mức đầu tư lên hơn 100 tỷ đồng, nhiều lần gia hạn hợp đồng nhưng do năng lực nhà thầu yếu, thiếu tinh thần trách nhiệm nên việc thi công các hạng mục rất chậm, một thời gian dài bỏ không thi công.
Vì thế, mỗi khi có mưa lũ, nước trên các sông, suối toàn tuyến dâng lên, việc đi lại của nhân dân các xã phía Bắc huyện Bắc Nẵm gặp rất nhiều khó khăn, nguy hiểm đến tính mạng, ách tắc giao thông kéo dài.
Chỗ ban quản lý dự án giao thông cũng đã có báo cáo Sở Giao thông và Ủy ban nhân dân huyện Pác Nặm và đề nghị nhà thầu rất nhiều lần. Tuy nhiên từ trước Tết Nguyên đán 2015 thì nhà thầu đến nay nhà thầu vẫn không triển khai thực hiện.
Không thể kéo dài việc thi công các công trình trên tuyến gây ảnh hưởng đến đi lại, đời sống của nhân dân thêm nữa. Đến hết năm 2016, nếu việc thi công vẫn bị chậm, Sở Giao thông Vận tải Bắc Kạn sẽ chốt khối lượng thay thế đơn vị thi công.
đến ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Tháng 12 năm 2016 này thì sẽ kết thúc dự án và kết thúc hợp đồng. Thì nếu mà nhà thầu không đẩy nhanh cái tiến độ thi công và không hoàn thành được theo kế hoạch và hợp đồng đề ra thì về phía giải pháp mà ban quản lý dự án sẽ tham mưu cho lãnh đạo sở và văn bản báo cáo Ủy ban tỉnh đề nghị là chấm dứt hợp đồng và thanh lý hợp đồng để mà chấm dứt hợp đồng đối với nhà thầu.
Bởi vì cứ kéo dài như thế này sau này nó trượt giá thì sẽ tăng cái tổng mức đầu tư của dự án.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn cần cấm tham gia xây dựng các dự án giao thông đối với những nhà thầu năng lực yếu, thiếu tinh thần trách nhiệm như công ty cổ phần Bắc Hà để bảo đảm tiến độ, chất lượng công trình.
Tại Quảng Nam, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã làm việc với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, đại diện các nhà máy thủy điện đóng trên địa bàn về công tác quản lý, vận hành các hồ chứa thủy điện trong mùa mưa lũ 2000.
Đến nay, một số thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã thực hiện tốt các phương án phòng chống lũ lụt cho hạ du, điển hình là thủy điện A Vương, diễn tập lũ lụt vùng hạ du, lắp đặt hệ thống đo mưa tự động và trạm thông báo lũ ở hạ du.
Trong khi đó, thủy điện Đắc Mi 4 và một số thủy điện khác lại chưa kiện toàn công tác vận hành hồ chứa, chưa xây dựng được phương án phòng chống lũ hạ du.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu chủ các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh cần tăng cường công tác kiểm tra, vận hành an toàn các hồ chứa, thực hiện tốt công tác truyền thông về tình hình lũ cho nhân dân, tăng cường các mốc báo lũ và bố trí các trạm lắp đặt đo lượng mưa để đưa ra dự báo lũ kịp thời.
trong khi đó thủy điện đắc my bốn và một số thủy điện khác lại chưa kiện toàn công tác vận hành hồ chứa chưa xây dựng được phương án phòng chống lũ hạ du
Chúng ta có 6 cái nhà máy hiện nay đang thực hiện theo quy định này trên hệ thống sông Thu Bồn Vu Gia. Đề nghị là các cái nhà máy thủy điện á, hoàn thành cái báo cáo về hiện trạng an toàn đập theo cái đề nghị của Sở Công Thương. Liên quan đến sự cố bung van hầm dẫn dòng ở thủy điện sông Bung 2, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cho rằng đây là một sự cố đặc biệt nghiêm trọng và phải xem là bài học xương máu.
Qua đó lưu ý chủ đầu tư thủy điện Sông Bung 2 không được tích nước trong mùa mưa lũ năm 2016, sớm bồi thường thiệt hại nhằm ổn định cuộc sống cho người dân và thi công trả lại dòng chảy như hiện trạng ban đầu.
Trong phần tin tiếp theo, biến tướng dạy thêm học thêm. Người thương binh làm giàu từ nghề nuôi cá lồng.
Thưa quý vị, rõ ràng học thêm dạy thêm là nhu cầu và nó được tổ chức trong các trường học từ rất lâu.
Tuy nhiên, tại sao vấn đề dạy thêm học thêm lại gây nhiều bức xúc cho xã hội trong những năm gần đây?
Chính bởi việc dạy thêm giờ không còn đơn thuần là cách hiểu là bổ trợ kiến thức và tự nguyện, mà nhiều nơi đã biến tướng thành mảnh đất kinh doanh của giáo viên nhà trường và theo hình thức tự nguyện bắt buộc.
Học sinh 4 lớp của khối 6 trường Trung học cơ sở Ngô Gia Tự, Hà Nội chỉ với môn tiếng Anh, ngoài 2 tiết chính khóa một tuần thì các em còn phải học 2 tiết học thêm vào buổi chiều và 2 tiết tự nguyện theo chương trình tiên tiến.
Như vậy, cùng một môn học nhưng lại tồn tại ba hình thức học khác nhau và điều đáng nói là việc xếp lớp của trường cũng chưa được dựa vào tiêu chí này.
Đã gọi là tiếng Anh bổ trợ thì nếu thấy cần thì bổ trợ, còn nếu không cần thì không cần thiết phải bổ trợ mà. Các con đảm bảo học đủ 3 tiết trên lớp là học đủ.

Học thêm tiếng Anh cũng không sao. Vấn đề thế thì tại sao lại các em không học tiếng Anh của Language Link, các em lại phải chuyển lớp, trong khi đấy nó chỉ là cái vấn đề.
Sau khi dựa trên cái đăng ký của phụ huynh chúng tôi mới xếp lớp, chứ không phải chúng tôi xếp lớp trước rồi chúng tôi bắt học sinh vào lớp đó.
Không chỉ biến tướng ở trong trường học mà cái xã hội bức xúc đó là tình trạng nhiều giáo viên bớt xén chương trình chính khóa để ép học sinh phải đến học các lớp ở bên ngoài do chính mình giảng dạy, và mục đích cung cấp kiến thức thì ít mà mục đích để kiếm thêm thu nhập cho mình là chủ yếu.
Ví dụ ra bài phải chữa cho các cháu, nhưng nhiều khi không chữa.
Những bài khó không chữa các cháu cắm bút chịu, không đi học thêm thì không thể hiểu được bài.
Đấy, nó có cái đấy. Chuyện nhưng rồi sợ các cô trù, bác nói thật với các cháu như thế.
Bây giờ cái thế hệ bây giờ giảng dạy nó là trường nào hầu như cũng thế.
Dạy ở trên lớp thì chính khóa thì mình đi dạy thì là thu nhập nó không đủ sống.
Bởi vậy cũng muốn có một cái nguồn thu bổ sung thêm.
Bằng cách là mình dạy thêm.
Thế thì như vậy tức là dạy thêm nó lại cũng là nhu cầu của cả giáo viên.
Nhưng mà tôi phải nói là cái nhu cầu này không thể ưu tiên.
Không thể nếu cái nhu cầu này mà nó là dựa trên cái việc là vi phạm cái quyền lợi của học sinh thì không thể chấp nhận.
Khẳng định việc giáo viên tự tổ chức các lớp, các nhóm dạy thêm ngoài nhà trường là sai nguyên tắc và vi phạm quy định.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho rằng.
Để xảy ra tình trạng này, cần xem xét công tác quản lý của nhà trường và các địa phương.
Tôi chắc chắn rằng là trong các trường tiểu học thì không có chuyện dạy thêm học thêm.
Còn đó đây ở ngoài nhà trường thì cũng có thể là do phụ huynh học sinh có nhu cầu nguyện vọng mà tổ chức.
Thì cái việc này chúng tôi đều nếu nắm bắt được thì chúng tôi đều cho kiểm tra kỹ và xem xét đình chỉ.
Bởi vì cũng có những nhóm mà chúng tôi nhận được thông tin.
Chỉ có hai ba cháu là con người nhà mà giáo viên dạy.
Thì cái đó cũng không thể nói là cấm một cách tuyệt đối được.
Thế nhưng mà còn nếu như giáo viên đứng ra mà tổ chức lớp thì chúng tôi yêu cầu.
Các nhà trường sẽ có những hình thức kỷ luật đối với những giáo viên đó.
Theo nhiều chuyên gia thì dạy thêm, học thêm là nhu cầu có thật.
Người giỏi cần phát triển, người kém cần bù đắp kiến thức.
Nhưng quan trọng là giáo viên cần biết điểm dừng để khi các em được trang bị đủ kiến thức.
Cần phải thả học trò ra chứ không phải dạy thêm tràn lan.
Theo cách các thầy cô đang thực hiện như hiện nay.
Bởi điều này sẽ khiến cho nền giáo dục ngày càng tụt hậu thay vì phát triển.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành ủy thành phố vừa có thông báo kết luận về công tác quản lý.
Hoạt động dạy thêm học thêm trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thì việc dạy thêm học thêm sẽ được tổ chức trong nhà trường.
Trên cơ sở tự nguyện của học sinh.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng trong điều kiện hiện nay.
Nội dung, chương trình và phương pháp giáo dục còn chậm đổi mới.
Phương pháp thi cử còn nặng về kiểm tra kiến thức nên nhu cầu học thêm.
Vẫn còn trong một bộ phận phụ huynh học sinh.
Vì vậy, việc triển khai chủ trương cấm dạy thêm, học thêm cần quyết liệt.
Nhưng phải có lộ trình, cách làm phù hợp, cụ thể, hạn chế tối đa.
Những tác động tiêu cực đến phụ huynh học sinh và đội ngũ thầy cô giáo.
Việc dạy thêm học thêm được tổ chức trong nhà trường.
Trên cơ sở tự nguyện của học sinh.
Nhà trường phải khảo sát, phân chia lớp học theo cấp độ học lực.
Trình độ của học sinh, danh sách lớp học thêm, nội dung.
Chương trình giảng dạy do hiệu trưởng quyết định.
Tạo điều kiện cho học sinh được lựa chọn giáo viên theo học.
Phân bổ hợp lý thời gian dạy thêm, học thêm cho giáo viên và học sinh.
Thường trực Thành ủy cũng yêu cầu phải chấn chỉnh công tác quản lý dạy thêm.
Học thêm tràn lan hiện nay, không tổ chức dạy thêm, học thêm.
Đối với học sinh 2 buổi một ngày và học sinh tiểu học.
Trừ các trường hợp bồi dưỡng về nghệ thuật, thể dục thể thao.
Rèn luyện kỹ năng thực hành xã hội.
Tỉnh Cà Mau vừa đề xuất với Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét.
Chấp thuận dự án xây dựng kè tạo bãi trồng rừng ngập mặn ven biển.
Phòng chống sạt lở do biến đổi khí hậu là dự án cấp thiết nhất.
để ưu tiên đầu tư giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
theo dự án trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
20, Cà Mau sẽ xây dựng tuyến kè phòng hộ ven biển huyện U Minh.
và huyện Trần Văn Thời, tổng chiều dài 25 km.
Cao trình đỉnh kè từ 1,2 m đến 1,6 m.
Tiếp đó, tỉnh Cà Mau dự kiến sẽ tiến hành phục hồi và quản lý rừng ngập mặn.
Trồng mới 250 ha rừng phòng hộ phía sau tuyến kè và 250 ha rừng tái sinh tự nhiên.
Tổng mức đầu tư toàn dự án nêu trên là hơn 657 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn chương trình hỗ trợ ứng phó biến đổi khí hậu.
Trong thời gian gần đây, đê biển Tây của tỉnh Cà Mau.
Thường xuyên đối mặt với nguy cơ sạt lở đất.
Hiện có khoảng 6,4 km đê biển Tây bị sạt lở nghiêm trọng.
Đất rừng phòng hộ đê biển Tây nay chỉ còn khoảng 80 mét.
Thậm chí có đoạn còn có 30 mét.
Đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của trên 3.600 hộ dân sống trong khu vực.
Quỹ Thiện Tâm thuộc tập đoàn Vingroup phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thái Bình.
Vừa tổ chức trao bê giống sinh sản cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vũ Thư.
Con bê giống được bàn giao cho các hộ nghèo và cận nghèo huyện Vũ Thư.
Nằm trong dự án cho vay bê cái giống.
Sinh sản của quỹ thiện tâm nhằm hỗ trợ sinh kế.
Bảo đảm cuộc sống bền vững cho người dân.
Cùng với Vũ Thư, các huyện Hưng Hà, Quỳnh Phụ và Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Cũng được thụ hưởng từ dự án ý nghĩa này.
Được biết trong dịp này, Quỹ Thiện Tâm cũng tổ chức bàn giao 200 con bê giống.
Cho 12 xã thuộc 4 huyện của tỉnh Thái Bình.
Đây đều là những con bê khỏe mạnh đã tiêm đầy đủ vaccine phòng chống dịch bệnh trên gia súc.
Và được tuyển chọn kỹ lưỡng tại trại bò giống Ba Vì, Hà Nội.
Các hộ được nhận bò giống cam kết thực hiện nghĩa vụ chăn nuôi.
Đến khi những con bò này đẻ ra lứa đầu tiên.
Nuôi những con bê con đến lúc 145 kg thì bàn giao cho xã.
Để trao lại cho các hộ gia đình nghèo khác.
Thưa quý vị, ở tỉnh Hải Dương, ông Hoàng Đình Hà ở xã Thái Tân, huyện Nam Sách.
Được nhiều người biết đến với mô hình nuôi cá lồng trên sông Thái Bình.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Ông là tấm gương thương binh tiêu biểu trong việc phát triển kinh tế hộ gia đình của huyện Nam Sách. Bị thương trong cuộc chiến tranh ở biên giới Tây Nam những năm 79-80, sau khi xuất ngũ trở về địa phương, ông Hà đã làm nhiều công việc để kiếm sống, trong đó có việc lập trang trại kết hợp.

Để có nguồn cá chất lượng cao, ông Hà đã thuê 4 xào đất để trồng cỏ, làm thức ăn cho cá hàng ngày.
Ngoài nuôi cá thịt thương phẩm, ông Hà còn tự sản xuất cá giống.
Bình quân mỗi năm cung cấp ra thị trường khoảng 30 tấn cá, thu lãi khoảng 300 triệu đồng.
Qua đó, ông Hà đã tạo việc làm và thu nhập ổn định cho từ 5 đến 7 lao động ở địa phương. Nuôi cái mô hình cá ở đây thì nó cũng gặp nhiều một số các cái khó khăn. Trước hết.

Hỏi kinh nghiệm nuôi cá lồng. Đối với ông Hà thì chúng tôi ghi nhận là cái mục tiêu và cái phấn đấu của ông.
Ông là một người thương binh, sau khi như là trở về, ông đã không ngừng coi như là học hỏi và phát triển kinh tế gia đình và xây dựng tổ chức hội.
Với tinh thần vượt khó vươn lên, sẵn lòng giúp đỡ mọi người của ông Hà đã góp phần thu hút ngày một đông hội viên nông dân tham gia vào tổ chức hội.
Nâng cao chất lượng hoạt động hội nông dân xã Thái Tân, từng bước đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhằm tăng cường xử lý xe quá tải quá khổ, thời gian qua, thanh tra giao thông các địa phương trong cả nước đã sử dụng cân xách tay tiến hành kiểm tra hơn 58.800 xe, phát hiện gần 3.000 xe vi phạm về tải trọng.
Theo kết quả kiểm soát tải trọng xe tháng 9 năm 2016, từ ngày 21 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 năm 2016, lực lượng chức năng tại các trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động.
Cố định và thanh tra các sở giao thông vận tải các địa phương sử dụng cân xách tay tiến hành kiểm tra trên 58.800 xe, phát hiện 2.900 xe vi phạm về tải trọng, 193.
Xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 1.133 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 26,6 tỷ đồng.
Thanh tra các cục quản lý đường bộ đã tiến hành kiểm tra 62 xe, phát hiện 39 xe vi phạm về tải trọng, 19 xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 32 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 1,2 tỷ đồng.
Thời gian qua, công tác kiểm soát tải trọng xe đã nhận được sự đồng thuận của toàn xã hội, nhận thức của chủ xe, lái xe, doanh nghiệp vận tải.
Các cơ sở đầu nguồn hàng góp phần tạo sự cạnh tranh lành mạnh trong lĩnh vực vận tải hàng hóa và cân bằng thị phần vận tải đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Trong phần tin thế giới, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ ký thỏa thuận dự án dòng chảy Thổ.

thổ nhĩ kỳ nga và thổ nhĩ kỳ kêu gọi viện trợ cho haiti

Hôm qua, Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đã ký một thỏa thuận liên chính phủ về dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Lễ ký diễn ra dưới sự chứng kiến của Tổng thống Nga Vladimir Putin đang ở thăm Thổ Nhĩ Kỳ và người đồng cấp nước chủ nhà Tayyip Erdogan.
Theo Tổng thống Nga Putin, trong khuôn khổ thảo luận về dự án đường ống dẫn khí đốt giữa hai nước đã đạt được thỏa thuận về việc Nga cung cấp khí đốt giảm giá cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nhấn mạnh.
Những công việc liên quan đến dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ sẽ được đẩy nhanh tiến độ.
Tập đoàn dầu khí Gazprom của Nga cho biết thỏa thuận dự định xây dựng hai nhánh tuyến đường ống dẫn khí đốt đi qua đáy Biển Đen, công suất mỗi nhánh hơn 15 tỷ mét khối khí.
Theo thỏa thuận, các đường ống thuộc dự án phải xây xong trước tháng 12 năm 2019.
Hiện Gazprom đã nhận được hầu hết giấy phép từ Ankara để thực hiện dự án.
Chính phủ Anh vừa tuyên bố sẽ không chấp nhận tổ chức một cuộc bỏ phiếu thứ hai ở quốc hội nước này.
Về việc rời khỏi Liên minh châu Âu.
Tuyên bố khẳng định các nghị sĩ sẽ có vai trò trong việc xem xét kỹ lưỡng quá trình Brexit.
Trả lời phỏng vấn của báo giới, một người phát ngôn của Thủ tướng Anh Theresa May nêu rõ.
Quốc hội Anh chắc chắn sẽ tranh luận và xem xét kỹ lưỡng quá trình Brexit. Điều này là vô cùng cần thiết.
Tuy nhiên, việc tổ chức một cuộc bỏ phiếu lần thứ hai hay một cuộc bỏ phiếu để phán xét ý muốn của người dân Anh là không thể chấp nhận được.
Trong khi đó, Bộ trưởng phụ trách vấn đề Brexit David Davis.
Khẳng định chính phủ sẽ bác bỏ mọi ý định trì hoãn quá trình rời khỏi Liên minh châu Âu mà không có lý do chính đáng.
Các bộ trưởng tài chính các nước khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone nhóm họp tại Luxembourg ngày hôm qua.
Đã thông qua việc giải ngân 1,1 tỷ euro, tương đương 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Trên tổng số 2,8 tỷ euro cho Hy Lạp sau khi ghi nhận những cải tổ mới của nước này.
Chủ tịch nhóm bộ trưởng tài chính các nước Eurozone.
Ông Dijsselbloem đã hoan nghênh Hy Lạp hoàn tất công tác triển khai 15 bước cải cách do các đối tác châu Âu đề ra.
Trong đó có việc cải tổ hệ thống hưu trí và ngành năng lượng, tăng cường quản trị ngân hàng và tiếp tục các chương trình tư nhân hóa.
Việc triển khai các bước quan trọng này đã mở đường cho việc giải ngân 1,1 tỷ euro để giúp Hy Lạp giải quyết các nhu cầu trả nợ trước mắt.
Ngoài ra, Eurozone thừa nhận Hy Lạp đã có nhiều tiến bộ đáng kể trong việc giảm nợ dòng trong tháng 7 và tháng 8.
Đồng thời cho rằng nước này cần hoàn thành các dữ liệu cho tháng 9 và tháng 10.
Các nhà chức trách Hy Lạp cần tăng cường hợp tác với các thể chế của khu vực này trong việc áp dụng các biện pháp cần thiết.
Để có thể tiếp tục giải ngân 1,7 tỷ euro còn lại dự kiến vào cuối tháng này.
Theo báo chí Ai Cập, một phát ngôn viên của phủ tổng thống vừa cho biết bác bỏ khả năng thành lập bất cứ căn cứ quân sự nào của nước ngoài tại nước này.
Đồng thời phản bác lại thông tin cho rằng Nga đang đàm phán để xây dựng một căn cứ quân sự gần Địa Trung Hải.
Trước đó, tờ nhật báo Izvestia của Nga dẫn lời một quan chức cấp cao giấu tên thuộc Bộ Ngoại giao Nga cho hay.
Nước này đang tiến hành đàm phán với Ai Cập để thuê một số cơ sở quân sự.
Trong đó có căn cứ không quân ở thị trấn Sidi Barrani, cách biên giới Ai Cập và Libya khoảng 95 km về phía đông.
Tờ báo cũng đưa tin căn cứ không quân này sẽ bắt đầu đi vào hoạt động từ năm 2019 nếu hai bên đạt được thỏa thuận.
Đáp lại, Ai Cập đã kịch liệt phản đối đề nghị của các quốc gia khác xây dựng căn cứ quân sự.
Trên lãnh thổ của nước này, đồng thời cho rằng sự hiện diện của các căn cứ quân sự của nước ngoài.
Là đi ngược lại các nguyên tắc của chính phủ.
Truyền thông Ai Cập dẫn lời một nguồn thạo tin khẳng định Bộ Ngoại giao và Phủ Tổng thống.
Là hai cơ quan duy nhất có thẩm quyền ra tuyên bố bác bỏ hay xác nhận thông tin này.
Liên Hợp Quốc vừa kêu gọi các quốc gia và các tổ chức quốc tế hỗ trợ 119 triệu đô la Mỹ viện trợ nhân đạo.
Cho 750.000 người dân Haiti bị ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão nhiệt đới Matthew.
Trong thông điệp, Liên Hợp Quốc nhấn mạnh cơn bão Matthew đã gây ra thảm họa nhân đạo lớn nhất.
Tại Haiti kể từ trận động đất năm 2010, đúng lúc đất nước này đang phải đối mặt với số lượng.
Của nạn nhân dịch tả tăng cao, bất ổn về an ninh lương thực và nạn suy dinh dưỡng trầm trọng.
Dự kiến 119 triệu đô la là dùng để mua lương thực, nước ngọt và lều trại tạm cho những người.
Đang có hoàn cảnh khó khăn nhất sau khi nhiều khu vực trồng trọt và nhiều công trình hạ tầng.
Cơ sở tại Haiti bị cơn bão Matthew tàn phá.
Chỉ trong vòng vài ngày, cơn bão đã cướp đi sinh mạng của gần 1.000 người.
Chuyển đến một thông tin kinh tế đáng chú ý.
Trong phiên giao dịch ngày hôm qua, giá dầu tăng gần 3% sau khi Nga tuyên bố sẵn sàng.
Tham gia thỏa thuận đóng băng sản lượng với tổ chức các nước xuất khẩu dầu lửa OPEC.
Và kêu gọi các quốc gia khác cùng tham gia thỏa thuận này.
Kết thúc phiên giao dịch tại thị trường New York, giá dầu ngọt nhẹ Mỹ WTI.
Giao tháng 11 năm 2016 tăng 1,54 đô la.
Khoảng 3,1% lên 51,53 đô la một thùng, mức cao nhất kể từ tháng 7 năm ngoái.
Tại London, giá dầu Brent biển Bắc tăng 1,21 đô la Mỹ, khoảng 2,3% lên 53,14 đô la một thùng.
Trước đó, giá dầu Brent biển Bắc được giao dịch ở mức giá 53,73 đô la một thùng.
Mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2015.
Bộ trưởng Năng lượng Ả Rập Xê Út ông Khalid al-Khalil đã bày tỏ lạc quan vào thỏa thuận chính thức.
Sẽ được ký kết vào tháng 11 tới.
Thống Nga Putin cho rằng Moscow sẵn sàng tham gia thỏa thuận chung về việc đóng băng sản lượng.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều lo ngại xung quanh thỏa thuận đầu tiên của OPEC đạt được trong vòng 8 năm qua.
Ngoài ra, Iraq cho biết muốn tăng sản lượng dầu trong năm sau.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.